Dạng hơn, nhưng làm thế nào để có thể chọn được cho mình nguồn thực phẩm vừa an toàn vừa tốt cho sức khỏe thì mới là quan trọng, thưa quý vị. Hòa trong không khí của những

Thấy những phiên chợ nhỏ tự phát như thế này. Mọi người đều có những.

đây mua ở mấy cửa hàng quen này
Nào mà nó xanh nó tươi quá ấy thì là nó bơm thuốc là mình không mua. Thông thường thì bà hay mua rau ở đâu ạ? Đây, mua mấy.
Rất là khó để mà bảo là nhìn bằng mắt thường, nhưng mà chúng ta cố gắng là để hạn chế bớt được các cái thuốc mà dư lượng thuốc trừ sâu thì chúng ta phải ăn rau theo đúng vụ là một.
Và thứ hai là chúng ta chọn mua ở những các cái cơ sở mà uy tín mà có được các cái kiểm nghiệm về vệ sinh an toàn thực phẩm là tốt nhất.
Chứ còn nếu mà nhìn bằng mắt thường thì chúng ta chỉ thấy là các cái có vẻ to hơn, có thể nó bóng hơn.
Rồi có thể nó không có sâu mấy nhưng mà cũng không thể chứng minh được bảo là à cái tôi cái là trông nó bóng nhoáng hay trông nó to hơn, trông mẫm hơn mà nó lại là có thuốc trừ sâu thì cái đấy cũng không thể nói được.
Bây giờ có rất nhiều các cái khu mà người ta làm các cái rau sạch.
Người ta có thể các cái đấy nó phát triển cũng tương đối tốt và người ta thu hái theo đúng các quy trình thì nó vẫn có các cái chất lượng, cái năng suất của cái rau nó cũng sẽ được cải thiện.
Đi dạo quanh khu chợ nhỏ ven đường để tìm thêm chút hương xuân.
Nghe những kinh nghiệm mà các bà, các mẹ vẫn truyền tay nhau mỗi khi muốn vào bếp chế biến thức ăn cho gia đình.
Nhưng điểm đến của tôi thì là nơi cung cấp nguồn thực phẩm an toàn, bảo đảm hàng hóa lại được kiểm dịch.
Hoa quả, trái cây, rau củ, thịt cá. Những món ăn cần thiết để cung cấp chất dinh dưỡng trong mâm cỗ Tết.
Một số lưu ý khi lựa chọn thực phẩm, để ý đến ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Không mua quá nhiều thức ăn dự trữ cho những ngày Tết, tránh tình trạng thức ăn bị dư thừa, ôi thiêu, lãng phí.
Không nên quan niệm hàng ngoại nhập thì chất lượng sẽ cao hơn, chỉ cần ưu tiên lựa chọn thực phẩm phù hợp với khẩu vị của gia đình.
Nhiều hàng hóa do Việt Nam sản xuất, nhưng chất lượng cũng khá tốt.

Kiệu thì thường được dùng kèm với bánh chưng, bánh tét. Ăn.
Vừa phải trong mỗi bữa, vì nếu ăn.
Nhiều sẽ bị cay và nóng. Thịt kho tàu thì phải dùng với các loại rau.
Tránh cảm giác ăn nhiều đạm sẽ dễ bị ngấy và tăng cân. Ngoài những món ăn đặc trưng riêng.
chỉ ít thôi chứ không bao giờ để nhiều
Các món ăn truyền thống của người Việt.

Mâm cỗ Tết mang hương vị đặc trưng của người dân Nam Bộ.
Cũng có đầy đủ các món ăn của người Việt trong những ngày đầu xuân. Ngay bây giờ thì mời quý vị.